Ngày hôm nay 16 tháng 9, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã kịp thời giải cứu một nam thanh niên khoảng 30 tuổi.
Có biểu hiện bất thường đang đứng ở trên mái nhà của một người dân.
Nam thanh niên được phát hiện ở trên nóc nhà của người dân.
Tại ấp An Định, xã An Bình, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Sau khi thuyết phục không được, lực lượng công an đã tiếp cận khống chế.
Đưa được năm thanh niên xuống đất an toàn.
Tiến hành test nhanh, người này âm tính với chất ma túy.
Qua xác minh, thanh niên này là Nguyễn Tuấn Vũ, chú huyện Cao Lãnh.
Có tiền sử mắc bệnh tâm thần, bỏ nhà đi từ ngày 14 tháng 9.
Lực lượng công an đã bàn giao Vũ cho gia đình đưa về nhà quản lý.